Công an huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh vừa tạm giữ hình sự đối tượng Hồ Minh Tiến.
Trú tại xã Bào Năng, huyện Dương Minh Châu để điều tra làm rõ về hành vi buôn bán hàng cấm.
Qua công tác nắm tình hình vào khoảng 4 giờ 40 phút sáng ngày 23 tháng 4 tại ấp Ninh Phú.
Xã Bào Năng, huyện Dương Minh Châu, công an huyện Dương Minh Châu đã tiến hành bắt quả tang.
Đối tượng Hồ Minh Tiến đang có hành vi buôn bán hàng cấm, thu giữ 1.540 bao thuốc lá điếu nhập ngoại.
Khám xét nhà của đối tượng Tiến, lực lượng công an thu giữ thêm 1.840 bao thuốc lá điếu ngoại nhập lậu.
Tổng cộng là 3.380 bao thuốc lá điếu ngoại nhập lậu các loại và một xe mô tô.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.